Vào giữa đêm khuya, một nhóm đối tượng dùng vũ lực đã khống chế nạn nhân trong hai căn nhà ở khu vực Gò Thơm.
Thôn Phú Khánh, xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên để cướp tài sản.
Ngay sau đó, Công an huyện Tây Hòa đã nhanh chóng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và chỉ sau hơn 10 giờ đồng hồ, vụ việc đã được điều tra làm rõ.
Bà Nguyễn Thị Phương, trú thôn Phú Mỹ, xã Hòa Đồng, huyện Tây Hòa và ông Võ Đắc Cảng.
Cách nhà bà Phương chừng hơn 100 mét, vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại cảnh bị bọn cướp đe dọa tính mạng, khống chế, cướp tài sản.

xét thấy tính chất nghiêm trọng của vụ án lãnh đạo công an huyện tây hòa đã nhanh chóng triển khai lực lượng khẩn trương truy xét theo dấu vết nóng
bà nguyễn thị phương trú thôn phú mỹ xã hòa và ông võ đắc cảng khống chế cướp đại sản
Tuy rằng cái thiệt hại về cái vụ án tài sản mà bọn chúng nó cướp thì không lớn, nhưng về tính chất là rất nguy hiểm.
Sau hơn 10 tiếng đồng hồ khẩn trương tích cực điều tra, Công an huyện Tây Hòa đã xác định nhóm đối tượng gây án.
Lệnh bắt được tiến hành đối với Võ Thành Sâm, Nguyễn Đăng Quang, Thái Ngọc Trọng, cùng trú huyện Tây Hòa.
Số đối tượng còn lại đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Riêng Phan Văn Khiêm sau đó đã ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Tổng tài sản chúng cướp được tại nhà bà Phương và ông Cảng gồm một chiếc điện thoại, các đồ thờ bằng đồng và gần 3 triệu đồng tiền mặt.
Hiện công an huyện Tây Hòa đang khẩn trương truy bắt các đối tượng còn lại.